Sau sự cố môi trường biển, việc đi biển ngày càng thất thu, khiến cuộc sống của gia đình chị Huy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi được hỗ trợ về kỹ thuật và kinh phí từ Hội Liên hiệp Phụ nữ địa phương, chị Huy đã mạnh dạn đầu tư vốn để thực hiện mô hình chăn nuôi lợn bản trên đất cát theo hình thức nuôi thả bán hoang dã, với nguồn thức ăn hoàn toàn từ rau cỏ tự nhiên và phụ phẩm nông nghiệp.
Nhờ vậy, chị đã tiết kiệm được khoản chi phí về thức ăn công nghiệp trong chăn nuôi.
Biển 2 năm thì vì thất thu đi biển là thất thu quá. Biển cả vì cái chết vừa bán chợ cũng được mà đi ngoài biển cũng có.
Vừa không có thì giờ hai vợ chồng là 2 năm bây giờ bên mô hình nuôi lợn rồi bán giống người ta, rồi mình muốn nuôi thêm bán thịt rồi bán giống.
Một năm là 18 bê, 18 bê là hơn thua chỉ là cứ 180, 200 triệu thôi đấy.
Hội phụ nữ thì tuyên truyền vận động chị em và đứng ra là.
Tín chấp với Ngân hàng Chính sách Xã hội để cho hội viên vay vốn.
Với cái mô hình lợn bản của chị Nguyễn Thị Huy này là đối với hội phụ nữ là chúng tôi đánh giá rất là cao.
Trong cái chuyển đổi mô hình sau cái sự cố môi trường biển, chúng tôi từ đó để Hội Phụ nữ xã tiếp tục nhân rộng cái mô hình cho những hội viên khác làm theo.
Nhận thấy nuôi lợn bản trên cát là mô hình làm giàu có chi phí thấp nhưng mang lại hiệu quả và lợi nhuận kinh tế cao.
Nhanh thu hồi vốn.
Với lợi thế về địa bàn chăn nuôi, có mặt bằng chăn thả, điều kiện nuôi phù hợp, giống lợn đưa từ rừng về rất thuần, phát triển nhanh.
Có sức đề kháng và hệ miễn dịch tốt, ít khi bị bệnh.
Do đó nhiều hộ dân xã Ngư Thủy Nam đã phát triển mô hình này và đã mang lại kết quả khả quan.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã là đã có những cái kế hoạch, những cái định hướng đề nghị cho với cấp trên.
Để có những cái định hướng cụ thể và hỗ trợ vốn, rồi định hướng cái việc làm, rồi chuyển đổi những cái mô hình như là nuôi dê, nuôi heo bán trên cát.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là định hướng cho bà con sẽ chuyển đổi nghề rồi nhân rộng các cái mô hình hơn nữa để tạo thu nhập đầu người là càng ngày càng cao hơn và có.
Sau sự cố môi trường biển, gia đình chị Phan Thị Thu ở xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã bỏ nghề đi biển để chuyển sang nghề nuôi chim cút lấy trứng.
Trung bình mỗi ngày, gia đình chị thu về khoảng 8.000 quả trứng cút.
Với giá bán là 500 đồng một quả, bình quân mỗi ngày gia đình chị thu được 4 triệu đồng.
Đi biển là nói chung là một bữa thì làm được 1 đến 2 triệu.
Nhưng mà năm bữa kia là không có rồi.
Cái con này là thu nhập là đều hàng tháng ấy.
Muốn yêu cầu là trung ương vì Quốc hội nhà nước đôi chỉ là cho vợ chồng em là xin đất đai.
Để phát triển ra thêm vài trại như thế này nữa.
Để phụ trợ thêm công nhân trong xã, trong thôn mình để họ có công ăn việc làm.
Hiện nay là cơ bản là gần là.
Đã nhận hết các cái khoản đền bù và những khoản tiền đó thì nông dân họ đã đưa vào.
Bù đắp lại những cái ngày mất mát, cái nguồn thu.
Thứ hai là họ đầu tư vào rồi phát triển ngành nghề để là cùng nhân dân để chuyển đổi.
Tạo việc làm ngành nghề nông nghiệp, chăn nuôi.
Phụ trợ với là đánh bắt thủy hải sản để nâng cao thu nhập đời sống, xóa đói giảm nghèo.
Mô hình chim cút đó là cái mô hình nó có chiều hướng phát triển và nó mang tính bền vững.
Hiện nay là thị trường cạnh tranh nó đang còn ít, mức tiêu thụ thì rất là lớn, cho nên cái này nó có hiệu quả để rồi tạo cái điều kiện phát triển kinh tế ở tại địa bàn này.
Sự cố môi trường biển vừa qua đã khiến cho hàng ngàn người dân của xã biển Bãi Ngang.
Của huyện Lệ Thủy gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền đền bù, nhiều hộ dân tiếp tục trang trải nợ nần.
Đầu tư sắm mới ngư cụ để tiếp tục ra khơi đánh bắt hải sản.
Trong đó có nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn chuyển đổi sinh kế với các mô hình.
Chăn nuôi đem lại hiệu quả.
Ngoài các mô hình nuôi lợn bản, nuôi chim cút, tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Còn có nhiều mô hình khác như nuôi cá lóc trên cát, nuôi tôm thẻ chân trắng, nuôi ếch.
Những mô hình này đã thực sự đem lại hiệu quả.
Tạo công ăn việc làm và tăng thu nhập cho người dân vùng biển bãi ngang này.
Trong bốn tỉnh miền Trung thì Lệ Thủy là một trong những huyện chịu thiệt hại nặng nề.
Ngư dân của ba xã biển.
Trong một thời điểm hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, cùng với các cấp và các ngành.
Từ nhiều nguồn lực, trong đó có một phần từ kinh phí bồi thường môi trường biển.
Huyện Lệ Thủy đã tập trung để tuyên truyền và vận động bà con nhân dân ở ba xã biển.
Ngoài cái phục hồi tiếp tục để vươn khơi đánh bắt xa bờ.
Thì chuyển đổi sinh kế.
Chúng tôi tập trung nhiều cái mô hình.
Phải khẳng định những cái mô hình có hiệu quả.
Đó là chuyển sang chăn nuôi.
Như chăn nuôi lợn, chăn nuôi ếch thương phẩm.
Và nuôi chim cút.
Và các cái trang trại vườn khác.
Nhiều bà con từ những cái mô hình này đã được nhân rộng ra trên địa bàn ba xã miền biển.
Cũng như huyện Lệ Thủy, huyện Quảng Trạch là địa phương cũng bị thiệt hại nghiêm trọng do sự cố môi trường biển gây ra.
Đây là địa phương có số lượng tàu thuyền đánh bắt xa bờ lớn nhất của tỉnh.
Sau những chuyến đi biển thất thu, hàng ngàn ngư dân đành gác lại thuyền buồm để tìm công việc mới.
Nhằm giúp người dân sớm có việc làm để ổn định cuộc sống.
Huyện Quảng Trạch đã tìm mọi biện pháp hỗ trợ, giúp đỡ người dân chuyển đổi sinh kế phù hợp.
Sau thời gian tìm hiểu thử nghiệm, trạm khuyến nông huyện Quảng Trạch đã hướng dẫn cho nhiều hộ dân thử nghiệm mô hình nuôi vịt biển.
Bước đầu cho hiệu quả khả quan.
Sau khi nhận được sự hỗ trợ 100% con giống, 50% nguồn thức ăn và kỹ thuật của trạm khuyến nông huyện.
Gia đình anh Nguyễn Văn Huệ ở xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã triển khai mô hình nuôi 600 con vịt biển Đại Xuyên 15.
Sau hơn 2 tháng chăm sóc, tỷ lệ vịt sống đạt 94%, trọng lượng bình quân mỗi con đạt gần 2,5 kg.
Sau khi trừ các khoản chi phí.
Gia đình anh lãi gần 9,5 triệu đồng. Tôi thấy cái giống vịt biển này là phát triển rất tốt, mà nó hợp môi trường, đề kháng nó cao, nó đặc biệt nó rất nhanh. Vịt biển này nó thơm ngon. Con vịt này là nếu mà tìm được đâu ra thì mà thị trường á.
Tại huyện Quảng Trạch, mô hình nuôi vịt biển được triển khai tại ba xã.
Quảng Thanh, Quảng Xuân và.
Cảnh Dương với hơn 1.500 con.
Với mô hình nuôi vịt biển này, người dân không cần vốn đầu tư nhiều.
Lại có thể tận dụng nguồn thức ăn tự nhiên do vịt có khả năng tự kiếm mồi tốt nên dễ chăm sóc.
Đây là điều kiện hết sức thuận lợi, phù hợp với điều kiện tự nhiên ở nhiều địa phương tại Quảng Bình.
Đây là một cái giống mới, khả năng rất phù hợp với địa phương về nguồn thức ăn.
Rồi là khả năng chăm sóc của người dân ở đây.
Và đặc biệt là cái khả năng chống chịu bệnh rất tốt.
Đề kháng rất cao so với cái nhiệt độ khắc nghiệt của Quảng Bình.
Và vịt đã phát triển rất tốt.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu tích cực cho Ủy ban nhân dân huyện.
Là tiếp tục cấp kinh phí để nhân rộng ra trên một số địa bàn.
Vừa đảm bảo nguồn tiêu thụ tại chỗ và phục vụ cho một số địa phương vùng lân cận.
Hiện nay, tiềm năng vùng cát ven biển.
Huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình được khai thác khá hiệu quả.
Với nhiều mô hình chăn nuôi mới như nuôi đà điểu, cá sấu.
Ngoài ra, huyện Quảng Trạch cũng đã chủ động phát triển nhiều làng nghề truyền thống.
Như làng nghề làm nón, làng làm bánh tráng.
Những làng nghề này cũng tạo thêm công ăn việc làm tại chỗ.
Tăng thêm thu nhập cho người dân địa phương.
Ngoài việc là các bà con đóng tàu mới rồi sửa chữa tàu để vươn khơi bám biển.
Thì là trong đó thì cái chuyển đổi nghề cũng được chú trọng.
Ví dụ như chuyển đổi từ nghề câu sang nghề vây.
Rồi là chuyển đổi các mô hình sản xuất ở các xã ven biển, ven sông như là nuôi vịt biển.
Rồi trồng hoa lý trên biển và các làng nghề cũng phát triển.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đến nay, tỉnh Quảng Bình đã hoàn thành việc kê khai, thẩm định, phê duyệt và chi trả tiền bồi thường.
Hỗ trợ cho các đối tượng bị thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Với số tiền đã giải ngân hơn 2.600 tỷ đồng, đạt trên 99.
Việc kịp thời chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ đã giúp đỡ người dân khôi phục sản xuất.
Ổn định cuộc sống, đồng thời có thêm nguồn vốn để phát triển các mô hình trồng trọt.
Chăn nuôi đem lại hiệu quả cao.
Trong thời gian vừa qua, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng phối hợp với các địa phương.
Và người dân cũng đã làm một số mô hình.
Để mà chuyển đổi nghề và tạo cái sinh kế, tăng thu nhập cho người dân.
Do cái sự cố biển là hạn chế được cái vấn đề khai thác và phát triển thủy sản.
Ví dụ như về nuôi trồng thủy sản thì chúng tôi cũng đã làm các cái mô hình như nuôi cá lóc.
Trên ao lọt bạt, các cái mô hình là liên kết để nuôi tôm và công nghệ cao.
Và là nuôi tôm là sạch để liên kết tiêu thụ ở các cái siêu thị.
Về cái chăn nuôi thì cũng rất là phát triển những cái ví dụ như nuôi vịt, vịt biển.
Rồi là chăn nuôi lợn, gà, vịt trên cát cũng đưa lại cái hiệu quả rất là cao.
Và đặc biệt nữa là về trồng trọt thì cũng đã làm các cái mô hình như là trồng rau sạch.
Trong thời gian tới, với cái chức năng nhiệm vụ của ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các địa phương cùng với bà con sẽ tìm nguồn kinh phí.
Cũng như là dùng cái nguồn chính sách để cùng hỗ trợ.
Để mà nhân rộng các cái mô hình này và hy vọng rằng trong cái thời gian tới thì cái hiệu quả.
Trong cái chuyển đổi nghề của ngư dân vùng biển sẽ đưa lại cái hiệu quả cao hơn.
Có thể thấy, sau sự cố môi trường biển, việc người dân vùng ven biển tỉnh Quảng Bình.
Đã biết cách chuyển đổi sinh kế từ nghề biển sang mô hình trồng trọt, chăn nuôi, đem lại hiệu quả.
Không chỉ tạo công ăn việc làm tại chỗ, tăng thu nhập cho gia đình.
Mà còn giúp ổn định phát triển.